Những dấu mốc mới với triển vọng kinh tế Việt Nam Nhật Bản.
Bắt giám đốc tổ chức sự kiện do liên quan đến vụ việc 7 người tử vong trong đêm nhạc hội tại Hà Nội.
Hải Dương di rời khẩn cấp các hộ dân bị ảnh hưởng do sạt lở bãi sông.
Trong phần tin tức quốc tế, Nga kêu gọi Mỹ thay đổi cách tiếp cận trong vấn đề Trung Đông.
Anh lên kế hoạch thành lập cơ quan quản lý nội dung trên Internet.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra lễ bế mạc Hội giảng Nhà giáo Giáo dục nghề nghiệp toàn quốc năm 2018.
Đến tham dự lễ bế mạc có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Hội giảng là cơ hội để những người làm công tác giáo dục nghề nghiệp trên cả nước.
Cùng chia sẻ, thắt chặt đoàn kết.
Hướng tới mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, phục vụ công cuộc xây dựng và đổi mới đất nước.
Sau 6 ngày tranh tài, hội giảng đã lựa chọn được một bài giảng điển hình trong ứng dụng công nghệ thông tin có hiệu quả.
Một bài giảng về sử dụng thiết bị giáo dục nghề nghiệp tự làm hiệu quả nhất.
Bài giảng tỏa sáng về kỹ năng nghề và phương pháp sư phạm.
hai trăm năm mươi sáu nhà giáo đặt giải khuyến khích
Tám nhà giáo đoạt giải ba.
Hai nhà giáo đoạt giải nhì.
mười sáu nhà giáo đặt giải nhất
Và 7 tỉnh thành phố đạt giải nhất, nhì, ba toàn đoàn.
Hội giảng giáo viên dạy nghề toàn quốc là hoạt động chuyên môn cao của các giáo viên dạy nghề trên cả nước.
Được tổ chức 3 năm một lần nhằm tuyên dương những giáo viên dạy nghề xuất sắc.
Phát hiện các phương pháp dạy nghề, các thiết bị đồ dùng dạy học có hiệu quả.
Đồng thời chọn ra những bài giảng mẫu để có thể áp dụng rộng rãi trong toàn ngành thời gian tới.
Thưa quý vị, cách đây 45 năm, Việt Nam và Nhật Bản đã thiết lập quan hệ ngoại giao chính thức.
Trải qua gần nửa thế kỷ, quan hệ kinh tế đối ngoại giữa hai nước.
Ngày càng có thêm nhiều những dấu mốc mới với nhiều triển vọng.
Sau đây, xin kính mời quý vị khán giả cùng nhìn lại những dấu mốc quan trọng này.
Lịch sử hợp tác kinh tế giữa Nhật Bản và Việt Nam được in dấu rõ nét tại phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tại thương cảng sầm uất xưa, chùa Cầu chính là một công trình do những thương nhân Nhật Bản xây dựng.
Đến năm 1973, từ khi chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Đến nay, Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Về trao đổi thương mại, từ năm 1999, hai nước đã dành cho nhau thuế suất tối huệ quốc.
Kim ngạch hai chiều năm 2003 đạt 5,9 tỷ đô la Mỹ, nhanh chóng tăng lên đến 33,4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2007.
Về đầu tư, Nhật Bản là nước có đầu tư trực tiếp nước ngoài lớn nhất tại Việt Nam.
Ở mức 9,11 tỷ đô la năm hai nghìn.
Các nhà đầu tư xứ sở mặt.
Trời mọc, càng ngày càng chứng tỏ tầm quan trọng của mình với hàng loạt các dự án lớn như Honda, Canon.
Làm thay đổi bộ mặt kinh tế xã hội của một số địa phương.
Còn về hợp tác giữa hai chính phủ Việt Nam Nhật Bản thể hiện qua vốn viện trợ phát triển chính thức ODA.
Trong 5 năm qua, tính theo năm tài chính Nhật Bản.
Trung bình mỗi năm, Nhật Bản hỗ trợ ODA cho Việt Nam là 160 tỷ yên, tương đương 32.500 tỷ đồng.
Theo hình thức vốn vay 2,3 tỷ yên, tương đương 467 tỷ đồng.
Theo hình thức viện trợ không hoàn lại.
Và 8,7 tỷ yên, tương đương 1.760 tỷ đồng.
Theo hình thức hợp tác kỹ thuật.
Vốn ODA của Nhật Bản đã giúp Việt Nam xây dựng những công trình hạ tầng lớn.
Như cầu Nhật Tân, cầu Vĩnh Tuy, sảnh T2 Nội Bài.
Trong những năm tới, quan hệ kinh tế được hai bên kỳ vọng sẽ tiếp tục phát triển.
Thì cái lòng ao ước và mong muốn của chị em phụ nữ chúng tôi.
Muốn làm như thế nào cho đất nước được thanh bình.
Các người dân Củ Chi được sống trong cái cảnh độc lập và tự do.
Được danh dự hôm nay để dự buổi lễ mà.
Phong tặng anh hùng này.
Bản thân mình tuy mặc dù mới về.
Nhưng mà phải nói rất là tự hào.
Mà xúc động lắm.

Nhưng mà giờ chưa có chị chưa biết mồ mả đâu.
Phát biểu tại buổi lễ.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xúc động bày tỏ tri ân sâu sắc.
Đối với những công lao trời biển của các bậc tiền bối.
Các đồng chí mãi mãi là niềm tự hào.
Của Đảng bộ và nhân dân thành phố.
Đồng thời, đồng chí cũng khẳng định.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố.
Nguyện sẽ làm hết sức mình để thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống.
Sài Gòn Chợ Lớn Gia Định năm xưa.
Và Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác.
Thành phố anh hùng.
thưa quý vị năm hai nghìn mười chín
Ngành lâm nghiệp Việt Nam sẽ có những thay đổi mới.
Khi đây là năm đầu tiên.
Triển khai luật lâm nghiệp.
Cũng như luật quy hoạch đặt ngành lâm nghiệp.
Trong mối quan hệ quy hoạch cùng với các ngành khác.
Đi cùng với đó sẽ là những yêu cầu khắt khe.
Từ các hiệp định thương mại quốc tế.
Đòi hỏi ngành lâm nghiệp phải có sự chuyển biến.
Như tăng cường truyền thông.
Để thay đổi bức tranh về quản trị rừng.
Tại Việt Nam.
Theo thống kê của Bộ Công Thương.
Kim ngạch xuất khẩu gỗ và các sản phẩm từ gỗ.
6 tháng đầu năm ước đạt 750 triệu đô la Mỹ.
Tăng 12,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Là tín hiệu tốt cho phát triển kinh tế.
Lợi nhuận cho doanh nghiệp.
Và cải thiện sinh kế của người dân.
Đây là kết quả của việc thực thi lâm luật.
Tuân thủ quản lý lâm sản Flecti và Red Cộng.
Tuy nhiên, để tăng cường hơn nữa hiệu quả.
Của quản trị rừng.
Cần đẩy mạnh hoạt động truyền thông.
Các hoạt động truyền thông cần phải tiếp tục thúc đẩy.
Để các cái chính sách về.
Tái cơ cấu ngành lâm nghiệp.
Trong đó là câu chuyện tái cơ cấu.
Các cái công ty lâm nghiệp.
Và các cái ban quản lý rừng phòng hộ.
Cần phải được thúc đẩy nhanh hơn.
Truyền thông phải làm sao thúc đẩy được quá trình hài hòa.
Của ra quyết định.
Của các vấn đề quy hoạch.
Khi mà cái vấn đề phân cấp phân quyền.
Đang gợi lên nhiều cái rủi ro.
Về cái vấn đề lạm quyền.
Thì cái do đó mà.
Việc mà chỉ đạo từ trung ương đến địa phương.
Cũng như việc hợp tác liên ngành.
Ở tại các địa phương.
Cũng là cần phải có.
Những cơ chế, cái hướng dẫn.
Và để các bên nhận ra được.
Cái trách nhiệm, cái yêu cầu.
Cũng như cái tính cấp bách.
Của cái nỗ lực về.
Thúc đẩy lâm nghiệp bền vững.
Đây là một trong nhiều ý kiến đóng góp.
Tại hội thảo xây dựng kế hoạch truyền thông.
Và tăng cường quản trị rừng tại Việt Nam.
Của cơ quan nhà nước, các tổ chức xã hội và doanh nghiệp.
Những đóng góp này.
Hướng tới các mục tiêu tăng cường nhận thức luật pháp.
Cho hộ chủ rừng.
Tuyên truyền chính sách hỗ trợ phát triển lâm nghiệp bền vững.
Và các gương điển hình.
Rõ ràng cần phải đặt vai trò.
Của các chủ rừng lên hàng đầu.
Đặc biệt là các chủ rừng là hộ gia đình và cộng đồng.
Trong đó có đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong thời gian qua thì rừng của chúng ta.
Có sự suy giảm mạnh về chất lượng và số lượng.
Thì sự đa dạng về.
Sinh học bị suy giảm.
Tuy nhiên, đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Có nhiều các sáng kiến rất tốt.
Trong quản lý bảo vệ rừng.
Từ những mục tiêu truyền thông trên.
Các đơn vị tham gia kỳ vọng sẽ đưa ngành lâm nghiệp ngày càng phát triển bền vững hơn nữa.
Tỉnh ủy Hòa Bình vừa tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục xây dựng các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thành khu vực phòng thủ vững chắc.
Trong tình hình mới.
Trong 10 năm qua.
Tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hai cuộc diễn tập khu vực phòng thủ.
Hai cuộc diễn tập cấp huyện, thành phố.
Bảy cuộc diễn tập cấp sở ngành.
Lượt diễn tập chiến đấu phòng thủ cấp xã.
Vượt chỉ tiêu kế hoạch 2%.
Thông qua các cuộc diễn tập.
Đã làm được 71 km đường bê tông.
Làm mới 224 km.
Sửa chữa 45,6 km đường giao thông nông thôn.
Nạo vét 180 km kênh mương.
Huy động gần 120 ngày công lao động.
Trong thời gian tới.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đẩy mạnh các hình thức tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Của các cấp các ngành, nhân dân và lực lượng vũ trang.
Đối với nhiệm vụ xây dựng khu vực phòng thủ.
Thưa quý vị và các bạn.
Chiều ngày 21 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Lê Thái Sơn.
Sinh năm 1992.
Hộ khẩu tại phố Hàng Bông.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kết nối Á Châu.
Đơn vị tổ chức sự kiện đêm nhạc hội.
mùa thu năm hai nghìn mười tám
Tại công viên nước Hồ Tây.
Vào tối ngày 16 tháng 9 vừa qua.
Tại đêm nhạc này.
đã xảy ra một bộ phim
đã xảy ra sự cố đặc biệt nghiêm trọng
Khi có 7 nạn nhân tử vong.
Năm nạn nhân cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Do sốc ma túy.
Được biết, Lê Thái Sơn bị giữ khẩn cấp.
Về hành vi vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động.
Về an toàn ở những nơi đông người.
Được quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Theo cơ quan điều tra.
Lê Thái Sơn phải chịu trách nhiệm.
Về cái chết của 7 nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà.
Nội.
Cũng ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Bùi Mạnh Duy.
Sinh năm 1999.
Ở ngõ 160 Bạch Đằng.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Về tội lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, trước khi tham dự đêm nhạc.
Duy đã rủ 15 thanh niên tham gia.
tổ chức gom tiền mua 10 viên thuốc lắc và cần sa.
Phân phát cho các thành viên trong nhóm.
Sử dụng tại đêm nhạc.
Trong số 15 người này.
Có một nạn nhân bị sốc ma túy.
phải vào bệnh viện cấp cứu.
Liên quan đến vụ án này.
Ngày 17 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, quá trình khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan công an đã thu giữ được.
Một số túi ni lông chứa ma túy ketamin.
Và nhiều vật dụng nghi chứa chất ma túy tổng hợp.
Cùng hàng trăm quả bóng cười đã sử dụng.
Cơ quan điều tra cũng đang làm rõ.
Việc công ty Á Châu cùng một đơn vị khác.
Hợp tác bán bóng cười.
Khí N2O, một loại chất nguy hiểm.
Tại đêm nhạc.
Sự cố sạt lở bãi sông.
Phía ngoài đê bối Nhân Hiệu.
Xảy ra ngày 20 tháng 9.
Tại thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã khiến tính mạng tài sản của nhiều hộ dân.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, chính quyền địa phương.
Đang tiến hành các biện pháp khẩn cấp.
Để di rời 6 hộ dân.
Đồng thời bảo vệ tính mạng tài sản cho nhân dân.
Trước đó khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 9.
Đã xảy ra sự cố sạt lở bãi sông.
Phía ngoài đê Bối, Nhân Huệ.
Thuộc xóm Độc Lập, thôn 3, xã Nhân Huệ.
Thị xã Trí Linh.
Theo khảo sát bước đầu, cung sạt dài khoảng 150 mét.
Sâu vào bãi 50 mét.
Và cung sạt thẳng đứng có độ cao từ 5 đến 6 mét.
Ngay sau khi sự cố xảy ra.
Chính quyền địa phương đã khẩn trương các phương án.
Bảo đảm an toàn tính mạng tài sản nhân dân.
Thị xã Chí Linh đã thành lập tổ công tác.
Xử lý sự cố sạt lở nhà dân.
Ngoài bãi đê Nhân Huệ.
Bố trí nơi ăn ở tạm thời cho các hộ dân.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục kiểm tra.
Đánh giá vùng nguy hiểm.
Bố trí các lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ.
Canh gác khu vực sạt lở.
Để hướng dẫn và cảnh báo người dân.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến sạt lở.
Sẵn sàng vật tư, nhân lực, phương tiện.
Phương án đảm bảo an toàn cho dân cư.
Khu vực xung quanh điểm xảy ra sự cố.
hơn bốn trăm linh triệu đồng nộp ngân sách
Từ thu phí đỗ xe lòng đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo đảm an toàn thủy điện mùa mưa lũ.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn một tháng triển khai thu phí đỗ xe.
Dưới lòng đường, vỉa hè.
Ngân sách đã thu về hơn 400 triệu đồng tiền phí.
Và tình hình trật tự an toàn giao thông.
Ở nhiều tuyến đường đã có những chuyển biến khá tích cực.
Mức thu phí.
Từ 20.000 đồng đến 40.000 đồng.
Trên giờ trên ngày.
Cao gấp nhiều lần mức phí cũ.
Nên số lượng xe dừng đỗ.
Tại 23 tuyến đường thuộc quận 1, quận 5 và quận 10.
Đã giảm nhiều so với trước.
Tình trạng đỗ xe nhiều giờ ít xảy ra.
Nhờ đó, giao thông đi lại cũng thông thoáng hơn.
Tuy vậy, qua khảo sát, đánh giá của ngành chức năng,
Việc áp dụng thu phí.
Theo tin nhắn phần mềm chưa phát huy hiệu quả.
Còn xảy ra thất thoát nguồn thu.
Mới đây, ngành giao thông thành phố.
Đề xuất mở thêm nhiều điểm đỗ xe.
Có thu phí theo giờ.
Ở nhiều tuyến đường khác trên địa bàn.
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có gần 50 hồ đập thủy điện.
Trong đó nhiều hồ thủy điện có dung tích lớn.
Thực hiện quy trình liên hồ chứa.
Trên các lưu vực sông.
Cũng như các vùng hạ du.
Ngay từ đầu mùa mưa, tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra.
Đánh giá chất lượng các đập thủy điện.
Để bảo đảm an toàn khi vận hành.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị quản lý.
Và các địa phương phải xây dựng phương án.
Để kịp thời xử lý các tình huống khẩn cấp.
Tại đập thủy điện Đắc Đơ Rinh.
Hàng năm trước mùa mưa lũ.
Nhà máy đều tổ chức diễn tập vận hành.
Xả lũ theo quy trình tại bờ đập hồ chứa nước.
Quá trình diễn tập nâng cao khả năng thực hành.
Của đội xung kích và các bộ phận.
Khi xảy ra các tình huống khẩn cấp.
Đi đôi với công tác diễn tập.
Nhà máy đã lắp đặt các thiết bị camera giám sát.
Lưu lượng xả nước tại các cửa van.
Cử người túc trực 24 trên 24 giờ.
Để theo dõi thời tiết.
Kịp thời có phương án vận hành an toàn cho hồ đập.
Để đảm bảo cho công tác.
Phòng chống lũ lụt là lụt bão.
Trên công trường thì chúng tôi đang tiến hành.
Bảo dưỡng toàn bộ các hệ thống cơ khí thủy công.
Và thành lập.
Ban phòng chống lụt bão.
Của công ty.
Có một tổ quan trắc gồm 3 đồng chí.
Thường xuyên quan trắc trong mọi tình huống.
Thời tiết bất lợi có thể xảy ra.
Để kịp thời chỉ đạo ở các hồ chứa thủy điện.
Tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra.
Giám sát việc triển khai các kế hoạch phòng chống lụt bão.
Đối với các hồ chứa nước, đập thủy điện.
Quy trình vận hành liên hồ đập.
Gồm thủy điện Đắc Rinh và hồ chứa nước Nước Trong.
Trong đó yêu cầu cao nhất.
Là khi có tình huống thiên tai xảy ra.
Các đơn vị phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Di rời dân vùng hạ du.
Nhất là ở những vùng nguy cơ sạt lở.
Vùng ảnh hưởng trực tiếp.
Cái việc mà đảm bảo cho cái yêu cầu.
Mà cái sự cố.
Các sự cố của công trình.
Thì hiện nay tới giờ này là hiện.
Cũng tương đối an toàn.
Bởi vì các cái thiết kế của các hồ này.
Đều có cái cống xả đáy.
Và nếu như mà.
Khi lũ lụt thì nước nó tràn tự nhiên.
Cho nên cái sự cố.
Nó không có đáng kể.
Và bình thường thì.
Khi mà mưa, lượng mưa nó quá lớn.
Thì chúng tôi sẽ mở các cái cống xả đáy.
Hiện nay thì các công trình thủy điện.
Và hồ thủy lợi trên các cái thượng nguồn.
Đều bắt buộc là phải có cống xả đáy.
Vì chính đây là cái công trình mà.
Điều tiết các cái nguồn nước.
Mà đảm bảo cho yêu cầu an toàn của công trình.
Tình trạng các đơn vị.
Cố tình tích nước trong mưa lũ.
Và khi xả lũ cùng thời điểm.
Dẫn đến tình trạng lũ trồng lũ.
Do đó, việc phối hợp xả lũ.
cũng như thời điểm xả lũ.
Phải được xác định cụ thể.
Tránh tình trạng bị động như những năm trước.
Do vướng giải phóng mặt bằng.
Nên nhánh hầm chui N2.
Tại nút giao thông An Sương.
Thuộc một trong sáu dự án trọng điểm.
Về giải quyết ùn tắc giao thông.
Sẽ không thể hoàn thành vào cuối năm nay.
Đơn vị chủ đầu tư dự án.
Là khu quản lý giao thông đô thị số 3.
Thuộc Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Cho biết, nhánh hầm N2.
Hướng từ quốc lộ 22 đi đường Trường Chinh.
Có chiều dài 385 m.
Tỉnh không cao 4,75 m.
Đến nay đã thi công được 3 trên 5 đốt hầm kính.
và 5 trên 7 đốt hầm hở.
Dự án có 34 hộ dân và 7 tổ chức.
Trên địa bàn huyện Hóc Môn bị ảnh hưởng.
Đến nay, việc giải phóng mặt bằng vẫn chưa hoàn tất.
dự kiến đến cuối năm hai nghìn mười tám
Chủ đầu tư mới có mặt bằng sạch.
Để tiếp tục thi công và phấn đấu thông xe.
vào đầu năm hai nghìn mười chín
Trước đó, vào tháng 3 năm 2000.
Nhánh hầm N1 đã được thông xe.
Góp phần giải tỏa khá tốt tình trạng.
Ùn ứ giao thông qua lại khu vực ngã tư An Sương.
Tổng mức đầu tư dự án giao thông.
Tại ngã tư An Sương là 514 tỷ đồng.
Trước thực trạng quá tải.
Tại các bệnh viện trong những năm qua.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã sát sao chỉ đạo ngành y tế.
Tập trung thực hiện các giải pháp giảm tài bệnh viện.
Trong đó, giảm tải bệnh viện theo hướng đồng bộ.
Là hướng đã và đang được thực hiện.
Bệnh viện Đà Nẵng có 2 giường.
Nhưng công suất sử dụng giường bệnh thường xuyên đạt.
Và vượt công suất.
Để tránh tình trạng bệnh nhân phải nằm ghép.
Ban giám đốc Bệnh viện Đà Nẵng đã điều chỉnh.
Tăng số giường bệnh thực kê lên hơn 2.500 giường.
Hầu hết các bệnh viện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đều phải đối mặt với tình trạng quá tải bệnh nhân.
Và chủ động thực hiện các biện pháp giảm tải.
Tuy nhiên, điều này chỉ thực hiện theo từng bệnh viện.
Mà chưa có mô hình cụ thể.
Phù hợp cho tất cả các đơn vị y tế công lập trên địa bàn.
Chính vì vậy, giảm tải theo hướng đồng bộ.
Tận dụng nguồn lực sẵn có là giải pháp cấp thiết hiện nay.
Cái bài toán về quá tải.
Là một cái công việc phải làm rất là đồng bộ.
Với rất là nhiều các cái nội dung.
Và trước mắt cũng như là lâu dài.
Tức là vừa phát triển.
vừa phát triển y tế
Khám chữa.
Chuyên sâu.
Phổ cập cũng như là chuyên sâu.
Mà chúng ta phải vừa.
Về cái y tế dự phòng.
Và cái mô hình bác sĩ gia đình.
Thì chúng ta cũng phải đầu tư xây dựng.
Và mở rộng các cơ sở khám chữa bệnh.
Ở tuyến trên.
Để mà giảm tải.
Rồi tăng cường các bàn khám.
Và đặc biệt là ứng dụng các công nghệ thông tin.
Để mà bệnh nhân có thể là đăng ký.
Khám bệnh qua mạng này.
Rồi giảm đi cái thời gian chờ đợi của bệnh nhân.
Giảm tải không chỉ là trách nhiệm của ngành y tế.
Mà cần có sự chung tay của toàn xã hội.
Nhất là các ngành liên quan.
Trong đó cần tăng cường công tác tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân.
Nên khám những bệnh thông thường.
Ngay tại y tế tuyến cơ sở.
Để góp phần giảm áp lực và quá tải cho bệnh viện tuyến trên.
Trong khám và điều trị bệnh nhân.
Thưa quý vị, làm đẹp là một nhu cầu.
Trong cuộc sống đối với nhiều người.
Đặc biệt là đối với phái nữ.
Tuy nhiên, việc mua mỹ phẩm cần hết sức thận trọng.
Có nhiều người vì ham rẻ.
Mà mua nhầm hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Mà còn đến tâm lý của bản thân.
Đặc biệt là đối với các em học sinh, sinh viên.
Khi nguồn tài chính còn khá eo hẹp.
Mỹ phẩm là mặt hàng có giá không hề rẻ.
Nếu là sản phẩm chất lượng.
Học sinh, sinh viên.
Là những đối tượng thường chưa tự chủ được tài chính.
Rất ít có người mua được mỹ phẩm đạt chất lượng.
Bảo đảm an toàn cho sức khỏe.
Chúng tôi hay mua những cái loại son, mỹ phẩm.
Mặc dù có tên nhãn hiệu.
Nhưng chúng tôi không biết đảm bảo.
Tôi không biết là nó có đảm bảo hay không.
Tôi là sinh viên thì cũng chỉ mua những cây son.
Giá rất là vừa phải, tầm tầm.
Ví dụ như có thể ra chợ xanh.
Hoặc là ra các cửa hàng tạp hóa.
Ở đấy cũng bán rất là nhiều loại.
Và chúng tôi cũng chỉ chọn những loại tầm tầm.
Giá vừa tiền.
Vì là sinh viên cũng không có nhiều tiền.
Tôi cũng không biết được kênh nào là.
Kiểm nghiệm được các nhãn hiệu này.
Cho nên là được nhân.
Các nhãn hiệu đấy thì được bán rất là tràn lan.
Hiện mỹ phẩm giả, mỹ phẩm kém chất lượng.
Được bày bán tràn lan trên thị trường.
Cơ quan chức năng đã nhiều lần thu hồi.
Xử lý những sản phẩm bẩn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nếu dùng phải mỹ phẩm kém chất lượng.
Không chỉ ảnh hưởng về mặt thẩm mỹ.
Mà còn gây nhiều biến chứng.
Nguy hiểm đến sức khỏe.
Mỹ phẩm không rõ nguồn gốc trên thị trường ấy.
Thì sẽ có một số các cái hiểm họa.
Ví dụ như là.
Cái rõ nhất là các cái viêm da tiếp xúc.
Mà do mỹ phẩm.
Thì viêm da tiếp xúc thì có hai loại.
Viêm da tiếp xúc dị ứng và viêm da tiếp xúc kích ứng.
Thì cái này là cái rõ rệt nhất.
Và cái thứ hai là.
Nó không phải là dị ứng.
Thế nhưng mà nó là.
Bị các cái tác dụng phụ của các cái thành phần.
Mà không an toàn ở trong các cái mỹ phẩm đó.
Thì là người bệnh có thể là.
Bị các cái tình trạng viêm da.
Hoặc là bị các cái tác dụng phụ.
Ví dụ như là.
Người ta hay dùng kem trộn lâu dài.
Và trong kem trộn thì có corticoid.
Thì corticoid có thể làm cho.
Bệnh nhân bị mụn trứng cá này.
Hoặc là dùng lâu dài.
Để có thể làm cho da bị.
Giãn mạch này, teo da, đỏ da.
Đấy là những cái hay gặp nhất.
Đối với cả việc sử dụng các cái mỹ phẩm không an toàn.
Thế ngoài ra thì.
Nếu mà sử dụng các cái mỹ phẩm.
Mà có chứa các thành phần kim loại nặng.
Ví dụ như là chì rồi arsen.
Thì có thể gây ra các cái nhiễm độc.
Hoặc là nếu mà.
Các cái mỹ phẩm mà có các cái thành phần bảo quản.
Như là paraben hay là methyl paraben.
Thì có thể gây ra ung thư da.
Nếu mà mình dùng mỹ phẩm.
Thì tất nhiên là mình phải chọn mỹ phẩm.
Có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Phải có nhãn mác, có thương hiệu, có thành phần.
Và tốt nhất là nếu mà các cái mỹ phẩm đó.
Được khuyên dùng bởi các bác sĩ.
Hoặc các cái chuyên gia về thẩm mỹ.
Học sinh, sinh viên.
Cần lựa chọn những loại mỹ phẩm phù hợp.
Nếu có nhu cầu làm đẹp.
Tham khảo ý kiến tư vấn của những người có chuyên môn.
Để tránh mua nhầm hàng giả.
Hàng kém chất lượng.
Khi trang điểm thì cũng cần phù hợp với độ tuổi.
Và môi trường sinh hoạt.
Sáng ngày 21 tháng 9.
Tại khoa nhiễm Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức trao 200 phần quà Tết Trung thu.
Cho các bệnh nhi đang cấp cứu và điều trị tại đây.
Mỗi phần quà gồm lồng đèn, bánh trung thu.
Và sữa được các chiến sĩ công an.
Và đoàn viên thanh niên quận 1.
Trao tận tay cho các bệnh nhi.
hoặc thân nhân bệnh nhi đang cấp cứu và điều trị tại bệnh viện.
Ngoài việc tặng quà.
Các chiến sĩ công an và các bạn đoàn viên.
Thanh niên còn hỏi thăm, trò chuyện.
Và vui đùa cùng các em.
Giúp các em phần nào quên đi nỗi đau bệnh tật.
Cũng nhân dịp này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố.
Còn gửi tặng các em 6 suất học bổng.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Cho các trường hợp bệnh nặng.
đang điều trị tại khoa nhiễm.
Thưa quý vị, lễ kỷ niệm Ngày Sân khấu Việt Nam.
lần thứ chín năm hai nghìn mười tám
Vừa được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Đây là lễ kỷ niệm nhân ngày giỗ tổ sân khấu.
Truyền thống Việt Nam.
Ngày 12 tháng 8 âm lịch hàng năm.
Do Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam tổ chức.
Ngày sân khấu Việt Nam là thời điểm quan trọng.
Để các nghệ sĩ sân khấu hướng tâm về tổ nghiệp.
Nhìn lại một năm hoạt động.
Đánh giá những thành tích đạt được.
và những mặt còn hạn chế.
Đồng thời tiếp tục sáng tạo nhiều tác phẩm.
Có giá trị tư tưởng.
Có chất lượng để phục vụ quân chúng.
Nhân dịp này, bên cạnh việc báo cáo hoạt động.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam còn công bố.
trao giải thưởng nghệ thuật năm hai nghìn mười chín
Đồng thời tôn vinh các nghệ sĩ cao tuổi.
Mừng ngày truyền thống sân khấu Việt Nam.
mười hai tháng tám âm lịch
Tại nhà thờ Tổ nghiệp sân khấu quận 9.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ cúng tổ nghiệp sân khấu.
Hết sức trang trọng với sự tham dự.
Của nhiều nghệ sĩ tên tuổi của làng giải trí Việt Nam.
Đây là dịp để các nghệ sĩ.
Đã thành danh lẫn những gương mặt mới vào nghề.
Cùng hội ngộ chia sẻ những kinh nghiệm trong nghề nghiệp.
Dù tình hình sân khấu hiện nay còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng các nghệ sĩ vẫn luôn bám nghề.
Giữ nghề, làm nghề với một trái tim chân thành nhất.
Các nghệ sĩ đã dâng hương lên tổ nghiệp.
Với lòng thành kính nhằm tạ ơn tổ nghiệp.
Những bậc tiền nhân đi trước.
Đã gây dựng nên những bộ môn nghệ thuật đầy ý nghĩa.
Đồng thời, họ cũng cầu mong sự may mắn.
Bình yên trong công việc để tiếp tục cống hiến cho khán giả.
Tại các tụ điểm sân khấu của thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đồng loạt diễn ra các hoạt động giỗ tổ.
Trong mỗi trái tim của người nghệ sĩ Việt Nam.
Dù ở bất cứ nơi đâu.
Vẫn luôn hướng về ngày giỗ tổ sân khấu 12 tháng 8 âm lịch.
Nhân ngày sân khấu Việt Nam.
Xin chúc các nghệ sĩ lão thành.
Những nghệ sĩ đang hoạt động trong các lĩnh vực.
Của nền sân khấu cách mạng Việt Nam.
Lời chúc sức khỏe và có nhiều tác phẩm để phục vụ nhân dân.
Xây dựng nên sân khấu Việt Nam ngày càng phát triển.
Trong phần tin tức quốc tế.
Nga kêu gọi Mỹ thay đổi cách tiếp cận trong vấn đề Trung Đông.
Anh lên kế hoạch thành lập cơ quan quản lý nội dung trên Internet.
Phát biểu tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho rằng.
Cách tiếp cận của Mỹ đã phá hỏng nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Trong giải quyết vấn đề Trung Đông.
Đồng thời kêu gọi Washington thay đổi.
Đại sứ Nga Nebenzia.
Nhấn mạnh các động thái gần đây của Mỹ.
Như công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Đóng cửa văn phòng đại diện tổ chức giải phóng Palestine ở Washington DC.
Cắt kinh phí cấp cho cơ quan Liên Hợp Quốc.
Cứu trợ người tị nạn Palestine.
Ngừng viện trợ cho hai bệnh viện ở Đông Jerusalem.
Đã gây ra tổn hại.
Tới những nỗ lực tìm kiếm một giải pháp toàn diện.
Cho cuộc xung đột Israel Palestine.
Đại sứ Nga cũng kêu gọi nối lại hợp tác quốc tế.
Trong khuôn khổ nhóm bộ tứ Trung Đông.
Gồm Liên Hợp Quốc, Nga, Mỹ, Liên minh châu Âu.
Nhằm tổ chức đối thoại trực tiếp giữa Israel và Palestine.
Chính phủ Nam Phi vừa công bố gói kích cầu tổng thể.
Nhằm vực dậy nền kinh tế Nam Phi.
Hiện đang gặp rất nhiều khó khăn.
Trong đó ưu tiên chi tiêu cho ngành nông nghiệp.
Kinh tế đô thị và kinh tế nông thôn.
Tổng thống Nam Phi Cyril Ramaphosa cho biết.
Gói kích cầu lần này gồm 5 nhóm biện pháp.
Gồm kích thích hoạt động kinh tế.
Khôi phục niềm tin của các nhà đầu tư.
Ngăn chặn tình trạng thất nghiệp đang gia tăng.
Tạo thêm việc làm.
Giải quyết một số thách thức cấp bách.
Đang ảnh hưởng đến đời sống của các cộng đồng dân cư dễ bị tổn thương.
Tập trung giải quyết các vấn đề ở khu vực đô thị.
Kế hoạch mới được kỳ vọng mang lại tăng trưởng.
Tăng cường cải cách kinh tế.
Và ưu tiên chi tiêu công để hỗ trợ tạo việc làm.
Cùng với gói kích cầu.
Chính phủ Nam Phi hướng tới mục tiêu giảm kinh phí kinh doanh.
Xem xét điều chỉnh các mức giá dịch vụ hành chính.
Như giá điện, cảng và thuế đường sắt.
Ngoài ra các yêu cầu về thị thực.
Cũng sẽ được sửa đổi.
Nhằm tạo điều kiện cho du khách nước ngoài tới nước này.
Thúc đẩy ngành du lịch đầy tiềm năng.
Kinh tế Nam Phi rơi vào trạng thái suy thoái.
Kỹ thuật lần đầu tiên.
Kể từ sau cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu.
Theo đó, tăng trưởng kinh tế giảm lần lượt.
và bảy.
Trong quý I và quý II.
Do các lĩnh vực nông nghiệp, vận tải, thương mại.
Và chế tạo đều suy giảm.
Chính phủ Anh đang phác thảo.
Kế hoạch thành lập một cơ quan.
Quản lý nội dung trên mạng internet.
Cũng như giám sát hoạt động của các hãng.
Phát thanh, truyền hình, bưu chính và viễn thông.
Nếu được thành lập, cơ quan này.
Có nhiệm vụ buộc các công ty công nghệ.
Phải chịu trách nhiệm về nội dung.
Được người dùng đăng tải trên mạng của họ.
Và sẽ bị xử phạt.
Nếu không gỡ bỏ những phát biểu gây thù địch.
Hoặc nội dung bất hợp pháp trong vòng vài giờ.
Giới chức Anh cũng đang xem xét.
Áp dụng quy định bắt buộc đối với các mạng xã hội.
Cũng như những quy định khắt khe mới.
Như thời gian gỡ bỏ nội dung vi phạm.
Các mức xử phạt.
Bên cạnh đó, nhà chức trách cũng cân nhắc.
Triển khai quy trình xác minh độ tuổi người dùng.
Trên mạng Facebook, Instagram và Twitter.
Dự kiến khung quản lý mới.
Đối với nội dung trực tuyến.
Có nguy cơ đe dọa xã hội.
Sẽ được hoàn tất trong vài tháng tới.
Ngân hàng Thế giới cho biết.
trong năm hai nghìn mười năm
Số người nghèo cùng cực với mức thu nhập.
Đô la Mỹ một ngày trên thế giới.
Đã giảm xuống dưới 736 triệu người.
Giảm 1% so với thống kê.
của năm hai nghìn mười ba
Đây là tỷ lệ thấp nhất trong lịch sử.
Và là bước tiến quan trọng.
Trong nỗ lực xóa đói giảm nghèo trên thế giới.
Báo cáo của Ngân hàng Thế giới cho biết.
Khu vực phía nam sa mạc Sahara.
Của châu Phi vẫn là nơi tập trung.
Nhiều người nghèo cùng cực nhất trên thế giới.
Chiếm tới 41,1 dân số.
trong năm hai nghìn mười năm
Cùng trong giai đoạn này.
Khu vực Nam Á ghi nhận.
Mức giảm tỷ lệ người nghèo cùng cực.
Đáng khích lệ nhất.
Từ 16,2% xuống 12.
Theo dự đoán của Ngân hàng Thế giới.
Tỷ lệ người sống trong cảnh nghèo cùng cực.
Trên thế giới.
Trong năm 2018 sẽ tiếp tục giảm.
Tuy nhiên, Ngân hàng Thế giới cảnh báo.
Tốc độ xóa đói giảm nghèo.
Đã chậm lại đáng kể.
Đe dọa mục tiêu giảm tỷ lệ nghèo đói.
Xuống mức 3% vào năm hai nghìn.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây.
Xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.